Ủy ban điều tra Liên bang Nga thông báo đã bắt giữ một đối tượng bị cáo buộc hỗ trợ tài chính.
Cho những kẻ tấn công nhà hát Crocus City Hall ở ngoại ô Moscow hôm 22 tháng 3 vừa qua.
Các nhà điều tra sẽ yêu cầu tòa án ra lệnh tiếp tục tạm giam đối tượng này.
Ngoài ra, thông báo cũng cho biết những đối tượng thực hiện vụ tấn công khủng bố nói trên.
Có mối liên hệ với những người theo chủ nghĩa dân tộc ở Ukraine.
Theo Ủy ban điều tra Liên bang Nga, nhận định này được đưa ra sau quá trình điều tra.
Thẩm vấn những đối tượng thực hiện vụ tấn công, khám xét các thiết bị kỹ thuật thu giữ từ chúng.
Và phân tích các giao dịch tài chính.
Ủy ban xác nhận thông tin rằng thủ phạm thực hiện hành động khủng bố đã nhận được khoản tài chính.
Với số lượng đáng kể, bao gồm tiền mặt và tiền điện tử.
Và số tiền này được sử dụng để chuẩn bị thực hiện vụ tấn công.
Trước đó, giới chức Nga cho hay đã bắt giữ 11 đối tượng tình nghi.
Trong đó 4 đối tượng tình nghi trực tiếp thực hiện vụ tấn công đã bị buộc tội khủng bố.
95 người được cho là vẫn mất tích trong vụ khủng bố kinh hoàng này.